Thưa quý vị, sau hai lần hoãn phiên tòa vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cùng với 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng, trong vụ án này, bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu đã thuê và điều hành toàn bộ.
Đường dây hoạt động vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng vận chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên.
Là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia và chuyển vàng về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển tiền đô la Mỹ, vàng giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang.
Với tiền công vận chuyển, mỗi 100.000 đô la Mỹ là 70 đô la Mỹ, mỗi kg vàng là 15 đô la Mỹ.
Trong quá trình vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam, các đối tượng có liên quan đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang bắt quả tang.
Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 13 tháng 8.
Sáng nay, Công an thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương đã tạm giữ một đối tượng có hành vi cướp tài sản tại một tiệm vàng.
Trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Theo điều tra, do không có tiền tiêu xài và trả nợ nên Nguyễn Đức Mừng đã mượn xe máy của bạn để đi cướp giật tài sản.
Đến khoảng 8 giờ sáng nay, Mừng đi xe từ tỉnh Đồng Nai đến một tiệm vàng trên đường DT 743, phường Tân Đông Hiệp.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương để giả làm người mua vàng. Lúc này, trong tiệm vàng chỉ có một mình chị chủ tiệm vàng trông coi, bán hàng.
Tại đây, đối tượng đã yêu cầu nữ chủ tiệm vàng đưa cho Mừng xem hai chiếc lắc vàng 18K.
Trọng lượng hơn 7 chỉ, có tổng trị giá khoảng 49 triệu đồng. Mừng đeo vàng vào tay rồi bất ngờ bỏ chạy ra xe máy để tẩu thoát.
Thấy vậy, chị chủ tiệm vàng đã chi hô và cùng người dân gần đó đuổi theo khống chế được Mừng, giao cho cơ quan công an xử lý.
Sáng nay em mượn xe của bạn và đi từ Đồng Nai lên đây, thấy tiệm vàng này mở cửa nên ghé vô giả vờ mua. Dạ.
Em vô em hỏi mua rồi.
Người chủ tiệm đưa vàng là em, chủ tiệm đưa vàng rồi em giả vờ em đứng xíu nữa rồi em lấy em chạy ạ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Mừng quê tỉnh Đắk Lắk đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo các chủ tiệm vàng cần cẩn trọng hơn với hoạt động mua bán hàng ngày.
Cần có phương án đảm bảo an toàn để tránh cho kẻ gian lợi dụng.
Công an phường đã thường xuyên phối hợp với đội phong trào và đội cảnh sát hình sự.
Tuyên truyền trực tiếp cho các hộ dân kinh doanh trên địa bàn.
Đặc biệt là các hộ dân kinh doanh về tiệm vàng và cả các ngân hàng trên địa bàn.
Đặc biệt là cái sự việc xảy ra ngày 9 tháng 8 thì chủ tiệm vàng cũng đã chủ động cái công tác phòng ngừa.
Khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Khi mà đối tượng thực hiện hành vi phạm tội thì chủ tiệm vàng đã chủ động ngăn chặn.
Và phối hợp cùng người dân khu vực xung quanh là bắt giữ ngay đối tượng.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng hôm nay tại xã Tả Phời, thành phố Lào Cai của tỉnh Lào Cai đã xảy ra sự cố bục cống xả tràn.
Chứa bùn đuôi quặng, nhà máy tuyển quặng đồng của công ty cổ phần Đồng Tả Phời.
Khiến một lượng nước rất lớn từ hồ thải chảy xuống khu dân cư thôn Phời Ba.
Hàng chục hộ dân bị ngập trong nước và bùn.
Hiện tại thì lực lượng chức năng đang chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Có 46 hộ dân bị ảnh hưởng, có nhiều hộ bị bùn đất tràn vào nhà.
Dòng nước cũng làm xói lở nghiêm trọng tuyến đường trục xã.
Làm hư hỏng hàng chục hecta lúa và cây hoa màu.
Lãnh đạo của tỉnh Lào Cai đã yêu cầu công ty Đồng Tả Phời khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Và triển khai khắc phục triệt để sự cố nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối hồ đập.
Không để sự cố trồng lên sự cố, sẵn sàng có phương án xử lý nếu xuất hiện tình huống mới xảy ra.
Cùng với đó đẩy nhanh công tác hỗ trợ nhân dân sửa chữa nhà ở, công trình.
Phục vụ sản xuất, tuyên truyền để người dân an tâm ổn định cuộc sống.
Phương án di chuyển các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm cũng đã được tính đến.
Đặc biệt những hộ nằm ngay dưới chân đập và hai bên khe thoát nước của hồ thải.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa ban hành quyết định công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Để ứng phó khắc phục đối với ba công trình khu vực bị sạt lở, sụt lún đất nghiêm trọng trên địa bàn.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông cũng chỉ đạo đối với hồ chứa nước Đắc Tinh và xã Quảng Sơn.
Huyện Đắk Long.
Phải tính toán lại kịch bản vỡ đập, khảo sát đưa ra phương án thoát nước, giảm thiểu sạt trượt đất tại vai phải công trình.
Đối với đường Hồ Chí Minh tại km 1900+350, đoạn qua phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa.
Cần tổ chức phân luồng giao thông, tập trung xử lý dòng tụ thủy giáp công trình, lên phương án thoát nước phù hợp.
Đối với khu vực sạt trượt Bon Bukrak và Bon Bukram A1, xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Cần hạn chế nước đổ về các vết nứt, xem xét bố trí tái định cư cho các hộ dân di rời.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua tại tỉnh Tuyên Quang đã khiến nhiều đoạn trên quốc lộ 2.
Thuộc thị trấn Tân Yên, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang bị ngập sâu.
Gây ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân, khiến giao thông ùn tắc cục bộ tại điểm ngập.
Lực lượng cảnh sát giao thông Tuyên Quang đã nhanh chóng huy động lực lượng cùng phương tiện.
Hỗ trợ đưa người dân qua các điểm ngập úng.
Các phương tiện giao thông không thể di chuyển qua điểm ngập dẫn đến cảnh ùn tắc cục bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Tuyên Quang đã điều động lực lượng triển khai xuống địa bàn.
Phối hợp với công an huyện Hàm Yên tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông.
Trong quá trình điều tiết giao thông, nhiều cán bộ cảnh sát giao thông đã trực tiếp hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân và phương tiện tham gia giao thông đi qua các điểm ngập úng.
Xe chuyên dụng được huy động để đưa người dân và hàng hóa qua vùng ngập nước.
Ngay trong buổi sáng, hàng trăm lượt phương tiện được lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ di chuyển qua đoạn ngập.
Sáng nay tôi đi qua đây thì nó đã ngập rất là lớn, thì không thể nào mà phương tiện không thể đi qua được.
Thì đã có cơ quan chức năng đó, cảnh sát giao thông đến hỗ trợ chúng tôi để đưa chúng tôi sang hết cái đoạn ngập này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với công an thị trấn và các lực lượng khác.
Cũng như quần chúng nhân dân tổ chức phân luồng, phân luồng cũng như là hỗ trợ những cái xe.
Cũng như người dân di chuyển từ.
Điểm bên hướng Tuyên Quang sang hướng Hà Giang.
Song song với đó là đã kêu gọi bà con cũng như là các cái cơ quan chức năng như là hạt giao thông và điện lực.
Tiến hành xử lý điện cũng như là cắm những mốc cột tiêu để đảm bảo quá trình tham gia giao thông trên đường.
Bị ngập lụt không xảy ra vấn đề bị sạt lở cũng như là bị mất phương hướng.
Cũng theo Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Tuyên Quang, hiện các phương tiện đã được lực lượng chức năng phân luồng từ xa, tránh đi qua điểm ngập.
Dự báo diễn biến mưa còn phức tạp, vì vậy lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục ứng trực tại những điểm ngập úng.
Giúp đỡ người dân di chuyển qua những đoạn đường gặp khó khăn.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình lũ quét sạt lở đất tại khu vực miền núi.
Ban chỉ đạo UPT, Bộ Công an đã có công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung chỉ đạo.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống thiên tai, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra, trong đó tập trung thực hiện một số nhiệm vụ sau. 1.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các công điện của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai, chỉ đạo, chủ động công tác ứng phó, bảo đảm kịp thời, hiệu quả.
Phù hợp với điều kiện thực tế tại địa phương để kiểm soát, giảm thiệt hại.
Bố trí lực lượng phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng tại cơ sở, rà soát kỹ.
Phát hiện kịp thời các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, nhất là các khu vực có dân cư, trường học, công sở, doanh trại, nhà máy, xí nghiệp.
Để tổ chức di rời người và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc có phương án chủ động bảo đảm an toàn tính mạng.
Hạn chế thiệt hại về tài sản cho người dân, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ.
Bảo đảm an ninh trật tự, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông qua các khu vực bị sạt lở.
Nguy cơ sạt lở, khu vực bị ngập sâu, kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông khi chưa bảo đảm an toàn.
Bảo đảm an toàn công trình hồ đập thủy lợi, nhất là các hồ đập sung yếu, hồ đập đã xảy ra sự cố trong mưa lũ vừa qua.
Tăng cường tuần tra phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp khai thác tập kết khoáng sản trái phép.
Vi phạm các quy định về quản lý sử dụng đất, quản lý bảo vệ rừng, hoạt động xây dựng.
Nhất là hoạt động xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ đặc dụng.
Theo đúng quy định của pháp luật để giảm nguy cơ rủi ro thiên tai, hạn chế xảy ra sạt lở, lũ quét, ngập úng.
Kịp thời khởi tố, truy tố đối với các trường hợp vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm tốt công tác bốn tại chỗ, chủ động các phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã và các đơn vị của bộ.
Đứng chân trên địa bàn, tổ chức ứng phó cứu hộ cứu nạn khi xảy ra thiên tai, bảo đảm kịp thời, hiệu quả.
Tổ chức tốt công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tuyên truyền, hướng dẫn người dân nhận biết.
Về dấu hiệu nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố, hạn chế thiệt hại, đặc biệt cần chú ý có hình thức tuyên truyền.
Hướng dẫn phù hợp kịp thời đối với người dân ở thôn, bản, vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, kịp thời thông.
Tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ. Thưa quý vị và các bạn, chiết khấu sách giáo khoa.